Từ cuộc đối thoại lần thứ nhất vào tháng 4 năm 2018 tại Hải Dương, đây là lần thứ hai Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc đối thoại trực tiếp với bà con nông dân.
Các vấn đề nóng về nông nghiệp, nông thôn và nông dân đã được bà con đề cập, được người đứng đầu chính phủ lắng nghe, lãnh đạo các bộ ngành liên quan quan tâm giải quyết.
Tuy nhiên, câu chuyện mà mỗi người dân đều mong muốn đó là sau mỗi cuộc đối thoại như thế này cần phải có những tổng kết, những đánh giá thực chất và minh bạch.
Tất cả bà con nông dân đều cùng kỳ vọng vào những giải pháp giúp tháo gỡ khó khăn sau cuộc đối thoại này. Năm nay là năm đầu tiên quả vải khi nhập khẩu sang Trung Quốc bắt buộc phải cung cấp thông tin về vùng.
Trồng, những doanh nghiệp khi làm thủ tục nhập khẩu trái cây từ Việt Nam sang Trung Quốc sẽ phải cung cấp cho cơ quan chức năng các thông tin chất lượng sản phẩm, hình ảnh bao bì có chứa đựng thông tin về sản phẩm. Đây sẽ là yêu cầu bắt buộc cho các vụ vải tiếp theo, tức là mỗi thùng vải chỉ được dùng một lần để tránh việc trà trộn không rõ nguồn gốc. Công ty chúng tôi cũng không có sản xuất được bao bì mà đều phải qua các nhà máy bao bì.
Họ cũng không tha thiết gì làm cái bao bì theo cái hình thức như vậy.
Và cái đó thì nó sẽ thứ nhất là cái chi phí nó tăng cao.
Chúng tôi đang phải tăng lên mất là 20% so với cái bao chúng tôi đang dùng.
Cũng mất một cái thời gian để chúng tôi làm những cái bao bì theo mẫu mã của từng những khách hàng.
Từ một tháng nay, giá thanh long trái vụ đang giảm mạnh và hiện nay giá bán ra tại Bình Thuận chỉ còn từ 5 đến 7 nghìn đồng một kg.
Với mức giá này, người trồng thanh long không thể thu hồi được vốn.
Hiện nay thị trường tiêu thụ chính của trái thanh long là Trung Quốc.
Tuy nhiên, hiện tại Trung Quốc đang tăng cường kiểm dịch khiến các xe hàng lưu thông chậm.
Thanh long không tiêu thụ kịp.
Hiện nay có trên 50 tỉnh của nước Việt Nam mình để trồng thanh long rồi.
Cái vấn đề là bây giờ mình phải kiểm soát được vùng trồng.
Trung Quốc, nước bạn kế bên nước Việt Nam mình, họ thay đổi những cái tiêu chuẩn, cái truy xuất nguồn gốc.
Ví dụ là mình không có thể thông báo kịp với nông dân để trao đổi với cái.
Hoặc là các doanh nghiệp bị ứ đọng hàng của các cửa khẩu.
Giới chuyên gia, doanh nghiệp và nông dân cả nước kỳ vọng những giải pháp tháo gỡ khó khăn trong nông nghiệp nông thôn.
Sau hội nghị đối thoại giữa Thủ tướng và người nông dân lần thứ hai này.
Bản thân chính phủ hoặc là các địa phương nên có những cái thành lập những cái ban chỉ đạo.
Hoặc là đã có những cái ban chỉ đạo nào đó rồi thì chúng ta phải giao nhiệm vụ cụ thể.
Giao nhiệm vụ cụ thể thực hiện cái chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là cái mong muốn của bà con nông dân như vậy.
Và phải có.
Thường xuyên là cập nhật báo cáo và giám sát.
Đồng hành cùng với bà con. Tôi nghĩ rằng là cũng cần phải có một cái ban hay là một cái cơ quan nào trực tiếp nghe những ý kiến đó.
Hoặc có thể thành lập một cái cổng thông tin để cho người dân gửi đến và tôi nhận được phản hồi lại.
Thì như thế mới giúp được tháo gỡ khó khăn cho người nông dân.
Trong khi thị trường thay đổi, để tránh lặp phải nghịch lý được mùa rớt giá, được giá mất mùa.
Nhà nước cần có các giải pháp tổng thể, đồng bộ và xuyên suốt hỗ trợ người nông dân.

Bản thân nông dân cũng phải tự đổi mới, cân nhắc khi trồng cây gì và nuôi con gì.
Không sản xuất tràn lan, thâm dụng đất đai, ảnh hưởng đến môi trường và không mang lại hiệu quả thiết thực.